Thưa quý vị và các bạn, một vụ tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng vừa xảy ra vào tối ngày hôm qua 15 tháng 9.
Tại công trình nhà máy Savi Seafood nằm trong khu công nghiệp Nhơn Hòa, thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Vụ tai nạn đã khiến hơn chục người thương vong.
Sự việc xảy ra vào khoảng 16 h 30 phút cùng ngày.
Vào thời điểm trên có hàng chục công nhân đang thi công công trình nhà xưởng thuộc công ty Savi Seafood.
Trong điều kiện thời tiết có mưa to thì bất ngờ một bức tường cao khoảng 10 mét, dài hàng chục mét của công trình bị đổ sập.
Đè lên số công nhân đang làm việc phía dưới.
Vụ tai nạn khiến 3 người tử vong tại chỗ và gần 10 người bị thương.
Lực lượng chức năng ngay sau đó có mặt tại hiện trường để tổ chức sơ cấp cứu cho người bị nạn.
Đến tối cùng ngày có thêm hai nạn nhân tử vong do bị thương nặng.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định nguyên nhân dẫn đến vụ sập tường này là do bức tường được xây độc lập.
Cao, quá trình thi công thì biện pháp thi công không đảm bảo.
Khi xảy ra gió lốc vào chiều ngày 15 tháng 9 đã dẫn đến việc bức tường bị đổ sập.
Các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Bình Định phối hợp với công an thị xã An Nhơn và mời các ngành chức năng có liên quan.
Đã triển khai các bước khám nghiệm hiện trường, trưng cầu giám định pháp y tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định.
Dự kiến sau khi công tác khám nghiệm hiện trường hoàn tất, trên căn cứ biên bản khám nghiệm hiện trường.
Cơ quan công an sẽ quyết định có hay không khởi tố vụ án hình sự.